Tại Đồng Nai, ngày 15 tháng 12, Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây cho biết vào khoảng 9 giờ cùng ngày, trong lúc giáo viên đang dạy học.
Thì một số em học sinh khối 2 và khối 5 trường tiểu học Hưng Lộc, xã Hưng Lộc, huyện Thống Nhất.
Có dấu hiệu bị ngộ độc thực phẩm với triệu chứng đau bụng, chóng mặt và buồn nôn.
Ngay sau đó các thầy cô giáo đã đưa các em đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây.
Theo một số em học sinh, trước đó vào buổi sáng một số em đã đến căng tin nhà trường ăn món bún.
Còn một số em khác mua xôi ở ngoài cổng trường để ăn.
Các nhân viên y tế Bệnh viện Đa khoa Dầu Giây đã xuống trường tiểu học Hưng Lộc để lấy mẫu bún đưa đi xét nghiệm.
Nhằm sớm tìm ra nguyên nhân của vụ ngộ độc.